các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cao Bằng đã bắt quả tang Trung và Khánh đang vận chuyển 8 bánh heroin qua địa bàn xã Kim Loan, huyện Hạ Lang. Số heroin này có tổng trọng lượng gần 2,9 kg, được giấu trong hộp bánh. Thời điểm bị bắt, Trung đang là chủ tịch Hội Nông dân xã Thông Huề. Các đối tượng khai thường móc nối và mua ma túy ở khu vực biên giới.
Sau đó chuyển về các địa phương lân cận để tiêu thụ. Hiện công an huyện Hạ Lan đã bàn giao hồ sơ đối tượng và tang vật về phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Cao Bằng để tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Sơn La đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối tượng Nguyễn Anh Dũng, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại tiểu khu 6 thị trấn Thuận Châu, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La về hành vi trộm cắp tài sản.
Qua điều tra xác minh, trong hai ngày 20 tháng 8 và mùng 1 tháng 9, Dũng đã thực hiện chót lọt hai vụ trộm cắp tài sản tại phường Quyết Tâm và xã Triềng Ngân, thành phố Sơn La.
Thủ đoạn của Dũng là lợi dụng ngày nghỉ lễ khi các sinh viên tại các khu ký túc xá và nhà trọ vắng nhà, đối tượng đã dùng then cài cửa để cậy khóa đột nhập vào trộm cắp tài sản.
Vật chứng thu giữ gồm hai chiếc máy tính xách tay và một số tăng vật liên quan với tổng trị giá trên 7 triệu đồng.
Dũng đã có một tiền án về tội cướp giật tài sản và hai tiền án về tội trộm cắp tài sản. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại Bình Dương, Công an thị xã Bến Cát cho biết đang tạm giữ 3 đối tượng và truy nã 2 đối tượng có liên quan tới hành vi trộm cắp tài sản.
Các đối tượng bị bắt giữ là Hoàng Văn Tiến, Võ Trọng Dương cùng có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Nghệ An và La Trọng Hướng, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Trà Vinh.
Trước đó vào ngày 30 tháng 8, anh Nguyễn Đình Tùng dựng xe mô tô hiệu Exciter màu xanh biển số 61 F1 19123 trước phòng trọ tại phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát đã bị các đối tượng này trộm mang về cất giấu tại nhà của Hướng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thị xã Bến Cát đã xác định được địa điểm giấu xe và bắt giữ các đối tượng trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng này khai nhận trước đó đã thực hiện hàng chục vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thị xã Bến Cát.
Còn hai đối tượng là Nguyễn Năng Viết và Nguyễn Phi Vương cùng tham gia vụ trộm cắp xe máy trên hiện đang bỏ trốn.
Không chỉ tại Bình Dương mà tại tỉnh Lâm Đồng, chỉ trong một thời gian ngắn, nhóm đối tượng đến từ nhiều địa phương đã tụ tập câu kết và lôi kéo nhau thực hiện hàng chục vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn tỉnh.
Xác lập chuyên án, Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành điều tra và kết quả là đã bắt gọn được nhóm đối tượng trộm này.
Theo ghi nhận trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng trong những.
Tháng gần đây liên tục xảy ra các vụ trộm cắp xe máy.
Có vụ do người dân đến cơ quan công an trình báo, nhưng cũng không ít vụ do tin rằng khó có khả năng tìm lại được xe, nên các chủ phương tiện chọn cách im lặng.
Sau khi xác định trên địa bàn đang có một nhóm trộm cắp xe máy hoạt động, công an huyện Đức Trọng đã lập chuyên án đấu tranh.
Nhiều đối tượng khả nghi đã đưa vào tầm ngắm và đến ngày 19 tháng 8 năm 2015, các trinh sát đã đồng loạt phá án, bắt gọn 6 đối tượng.
Trong đó có 4 đối tượng chuyên trộm xe và hai đối tượng giữ vai trò tiêu thụ xe.
Nhóm đối tượng bị bắt giữ gồm Mai Văn Công, Nguyễn Trung Hiếu cùng chú tại huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Trần Bá Nam ở thành phố Cần Thơ, Nguyễn Trọng Trương, Phan Mỹ Đức cùng ở huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng và Hoàng Văn Trọng ở Bà Rịa Vũng Tàu.
Tiến hành đấu tranh, nhóm này khai nhận đã thực hiện trên 20 vụ trộm cắp xe máy tại địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Rồi sau đó đưa về thành phố Hồ Chí Minh và đưa sang Campuchia để tiêu thụ.
Quá trình điều tra đã đủ cơ sở để chứng minh Công, Nam, Trương và Hiếu trực tiếp thực hiện hành vi trộm cắp xe máy bằng cách dùng đoàn.
Vam phá khóa, sau đó đưa đến cho Trọng và Đức tiêu thụ. Đến thời điểm hiện tại, lực lượng công an đã thu được 9 chiếc xe tăng vật.
Qua vụ việc trên một lần nữa cho thấy tình hình tội phạm trộm cắp hoạt động ngày càng manh động và chuyên nghiệp.
Vì thế người dân cần phải nâng cao tinh thần cảnh giác, chủ động bảo vệ tài sản của mình, tránh tạo điều kiện để bọn tội phạm có cơ hội ra tay.
Về tình hình an toàn giao thông, rạng sáng nay tại Quảng Ngãi.
Do không làm chủ được tốc độ, một chiếc xe khách giường nằm đã bị lật trên cầu làm nhiều hành khách trên xe bị thương.
Vào khoảng 2 giờ sáng nay tại cây cầu Bứa thuộc thị trấn Sông Vệ, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Xe ô tô khách giường nằm hiệu Hoàng Long biển số 76D 5647 do tài xế Nguyễn Văn Thùy ở tỉnh Hải Dương điều khiển theo hướng Nam Bắc.
Trong lúc vượt qua cầu đang nâng cấp mở rộng, tài xế này đã không làm chủ được tay lái, khiến cho xe bị lật nhào và tiếp tục trượt dài gần 10 mét.
Người dân gần đó đã phá kính xe đưa hành khách và tài xế ra ngoài. Vụ tai nạn đã làm nhiều hành khách trên xe bị thương.
Lực lượng công an thị trấn Sông Vệ và công an huyện Tư Nghĩa cũng đã kịp thời có mặt đưa hành khách sơ cứu tại trạm y tế xã, thị trấn Sông Vệ và bệnh viện Tư Nghĩa.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội phối hợp với Phòng Cảnh sát bảo vệ và cơ động Công an tỉnh Khánh Hòa.
Vừa đồng loạt triệt phá hai tụ điểm mại dâm phức tạp tại thị trấn Diên Khánh, huyện Diên Khánh.
Các tổ công tác của lực lượng công an đã đồng loạt kiểm tra đột xuất hai cơ sở lưu trú đều ở thị trấn Diên Khánh là nhà nghỉ Đa Lộc do Lê Thị Trọng Trinh, 38 tuổi làm chủ.
Và nhà nghỉ 555 do hai vợ chồng Nguyễn Thị Minh Tâm, 40 tuổi làm chủ.
Tại đây, lực lượng chức năng đã phát hiện các chủ cơ sở đang tổ chức cho 5 phụ nữ bán dâm cho khách.
Điều tra ban đầu cho thấy.
Đây là những tụ điểm mại dâm phức tạp, tồn tại đã lâu và chủ yếu phục vụ cho giới tài xế đường dài.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại khu vực ấp Hòa Long Ba, thị trấn An Châu, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm công an huyện vừa phối hợp với công an thị trấn An Châu bắt quả tang một xe ô tô loại 29 chỗ ngồi.
Vận chuyển 1 tấn sản phẩm động vật không qua kiểm dịch từ thành phố Hồ Chí Minh về An Giang để tiêu thụ.
Xe ô tô biển kiểm soát.
L 8197 do bà Nguyễn Thị Ánh Nguyệt Ánh sinh năm 1955, trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang làm chủ.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trên xe có phát hiện 1.434 kg tim, móng và huyết lợn.
Có nguồn gốc xuất xứ từ các nước Tây Ban Nha, Brazil, Áo, Hoa Kỳ.
Vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh xuống An Giang tiêu thụ mà không có chứng nhận kiểm dịch và điều kiện bảo quản theo quy định.
Hiện số sản phẩm trên đã được cơ quan chức năng lập biên bản niêm phong.
Và tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các đồng chí, lại thêm một hình thức có dấu hiệu lừa đảo vừa xuất hiện trong thời gian gần đây.
Ở các vùng nông thôn của tỉnh Cà Mau.
Lợi dụng vào sự nhẹ dạ cả tin của một số bà con, các đối tượng đã giả vờ thuê đất để cắm biển quảng cáo.
Với số tiền vài chục triệu đồng, sau đó mồi chài thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Tiếp xúc với chúng tôi, anh Nguyễn Văn Động ở xã Nguyễn Phích, huyện U Minh cho biết.
Trung tuần tháng 8 vừa qua, có một người phụ nữ tự xưng nhân viên công ty cổ phần Khâm Vĩnh Hưng.
Có trụ sở tại thành phố Hồ Chí Minh đến khảo sát và thuê đất nhà anh để cắm biển quảng cáo.
Cho các sản phẩm năng lượng mặt trời, sau đó ra tay lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mãi cho đến nay, anh Nguyễn Văn Động vẫn không thể ai đến cắm biển và đưa lại số tiền cho anh.
Giờ đây anh chỉ biết ngậm ngùi với hai bóng đèn năng lượng trị giá 2 triệu đồng với chất lượng không biết ra sao.
Theo thông tin phóng viên ANTV Cà Mau nắm được, thời gian gần đây có một số thanh niên nam nữ.
Đến các địa bàn nông thôn giả vờ thuê đất cắm biển quảng cáo, sau đó gạ gẫm người dân mua các sản phẩm như bóng đèn, bếp năng lượng.
Và khi họ yêu cầu kiểm định thì các đối tượng trên luôn tìm cách để từ chối.
Chỉ với hình thức đơn giản ấy, một số người dân đã bị lừa lấy tiền.
Tuy vậy, theo một số người dân khác đã từng tiếp xúc với các đối tượng trên.
Hình thức trên không khó để phát hiện và chính quyền địa phương cũng khuyến cáo bà con về.
Hình thức lừa đảo trên. Với theo kinh nghiệm sống của em á, nếu mà những cái công ty nào lớn đến hợp đồng với mình á, em cũng từng cho thuê một cái bản cầm ở đẳng.
Theo cảnh sát Thái Lan, đối tượng của lệnh truy nã thứ 10 là một người đàn ông đã ở cùng phòng với nghi phạm bị bắt hồi tháng trước.
Tuy nhiên, quốc tịch của người này vẫn chưa được xác định.
Cảnh sát cho rằng nghi phạm có dính líu rất sâu tới băng nhóm bị cáo buộc thực hiện vụ đánh bom đền Erawan hôm 17 tháng 8.
Cũng như vụ đánh bom sau đó tại bến tàu Sathorn.
Cũng trong ngày 5 tháng 9, nghi phạm bị bắt mang hộ chiếu giả Thổ Nhĩ Kỳ có tên là Adem Karadak.
Đã được đưa tới tòa án để làm thủ tục gia hạn lệnh giam giữ.
Tên này đang đối mặt với các cáo buộc sở hữu trái phép chất nổ.
Một nghi phạm khác cũng đã bị bắt giữ tại khu vực gần với biên giới Campuchia.
Từng được suy đoán là kẻ mặc áo vàng trong đoạn camera an ninh.
Tuy nhiên, kết quả xét nghiệm ADN trên những vật chứng đến nay cho thấy cũng không trùng khớp.
Theo thông tin mà chúng tôi nhận được, nạn nhân người Việt trong vụ đánh bom này là anh Mai Văn Trường.
Đã hoàn toàn bình phục sau một thời gian điều trị.
Với sự quan tâm hỗ trợ của Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan.
Anh Trường đã xuất viện và bay về nước ngay trong ngày năm tháng 9.
Tiếp tục với thông tin về cuộc khủng hoảng di dân tại châu Âu hiện nay.
Truyền thông Thổ Nhĩ Kỳ vừa qua đưa tin, cảnh sát nước này đã bắt được 4 người Syria.
Với cáo buộc tổ chức buôn người và đã gây ra cái chết cho 12 người.
Trong đó có cậu bé 3 tuổi Aylan Kurdi, một sự kiện gây bàng hoàng cho cả thế giới những ngày qua.
Trong số 4 người bị bắt có thuyền trưởng con tàu chở gia đình của cậu bé.
Một tòa án ở thị trấn Bodrum đã ra lệnh bắt giam 4 đối tượng trên.
Để chờ ngày xét xử với hai tội danh chính là tổ chức buôn người.
Và gây ra cái chết cho nhiều người vì sự tắc trách.
Hôm 4 tháng 9, thi thể của cậu bé Aylan cùng với mẹ và anh trai.
Đã được người cha đem về an táng tại quê nhà ở Kobani, Syria, nơi đang bị IS kiểm soát.
Gia đình Aylan trốn chạy khỏi Kobani vì sợ hãi sự tàn bạo của IS.
Nhưng họ lại gặp phải một bi kịch khác.
Hình ảnh cậu bé Aylan đáng thương nằm chết trên bờ biển Thổ Nhĩ Kỳ.
Đã gây xúc động cho cả thế giới, trở thành biểu tượng cho cuộc khủng hoảng di dân.
Đang là vấn đề nhức nhối ở châu Âu hiện nay.
Nhật báo Le Monde của Pháp ngày hôm qua đưa tin, Paris đang xem xét lại việc gia nhập.
Liên minh quốc tế do Mỹ đứng đầu nhằm triển khai các cuộc khủng hoảng.
Chống tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng ở Syri.
Nếu thông tin này chính xác, đây là động thái cho thấy sự thay đổi hoàn toàn.
Về lập trường hiện nay của Pháp đối với cuộc chiến chống IS ở quốc gia Trung Đông này.
Theo tờ Le Monde, những sự kiện gần đây, trong đó có cuộc khủng hoảng người di cư đến từ Syria.
Khiến cho Paris cảm thấy buộc phải xem xét lại lập trường của nước này.
Và cân nhắc việc tham gia vào các cuộc không kích và các chuyến bay do thám tại Syri.
Pháp đã từng từ chối tham gia các cuộc không kích của liên minh do Mỹ đứng đầu ở Syri.
Vì lo ngại rằng sự can thiệp của nước ngoài có thể vô tình giúp Tổng thống Syri.
Bashar al-Assad duy trì quyền lực.
Hiện giới chức Pháp chưa đưa ra bình luận gì về thông tin trên và cho biết.
Trong cuộc họp báo thường niên tổ chức một năm hai lần, dự kiến sẽ diễn ra. Áp thấp.
Nên thời tiết có mưa rông rải rác vào lúc chiều tối và đêm, ngày nắng gián đoạn.
Ngày mùng 8 và ngày mùng 9 mây thay đổi đến nhiều mây, mưa tăng hơn về diện và lượng.
Bà con cũng cần lưu ý đề phòng đường trơn trượt khi lưu thông và cảnh giác.
Với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ là từ 22 cho tới 33 độ.
Phía Đông Bắc Bộ.
Ngày mùng 7 trời phổ biến ít mưa nên nhiệt độ tiếp tục tăng.
Ban ngày nắng nhiều, nhiệt độ cao nhất phổ biến ở ngưỡng từ 34 đến 36 độ.
Trời khá là oi nóng.
Tuy nhiên, từ chiều tối ngày mùng 7 cho đến ngày mùng 9.
Thời tiết có sự biến chuyển rõ rệt, mưa vừa và dông có khả năng xuất hiện ở các tỉnh vùng núi.
Sau đó lan dần xuống khu vực Trung Du và Nam Đồng Bằng.
Khiến cho nền nhiệt cũng giảm đáng kể.
Nhiệt độ là từ 23 cho tới 32 độ.
Khu vực miền Trung.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong vài ngày đầu, thời tiết phổ biến khô ráo nắng nhiều nên nhiệt độ tương đối cao.
Nhiệt độ ban trưa dao động ở ngưỡng từ 35 đến 37 độ.
Có nơi cao hơn.
Khoảng từ chiều tối ngày mùng 8, khi rãnh áp thấp có xu hướng đẩy dịch dần xuống phía Nam.
Mưa rào và dông có khả năng xảy ra ở đây.
Nắng nóng tạm thời suy giảm.
Nhiệt độ không vượt quá ngưỡng 32-33 độ.
Thời tiết dễ chịu hơn.
Các tỉnh ven biển từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Ngày mùng 7 và ngày mùng 8 mây thay đổi.
Ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Khoảng từ ngày mùng 9 có khả năng xuất hiện mưa rào và dông rải rác.
Tập trung chính vào chiều tối, nền nhiệt tại đây cũng có xu hướng giảm nhẹ dần.
Nhiệt độ là từ 24 cho tới 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên, ngày mùng 7 mây thay đổi.
Ngày nắng, chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Sang đến 2 ngày tiếp theo, mưa sẽ tăng dần về diện và lượng.
Nhiệt độ là từ 22 cho tới 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ trong ngày đầu tuần.
Thời tiết vẫn duy trì trạng thái khô ráo.
Nắng nhiều vào ban ngày, mưa dông cục bộ chỉ xảy ra vài nơi.
Tập trung chính vào chiều tối và đêm.
Tuy nhiên ngày mùng 8 và ngày mùng 9 mưa rào và dông tăng lên.
Cần đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ là từ 24 cho tới 33 độ.
Đến đây bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được tạm dừng.
Quý vị có thể xem lại bản tin này trên trang web www.intv.gov.vn.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.